Đêm ngày 18 và ngày 19 tháng 2 vừa qua, do mưa lớn kéo dài làm nước suối ngòi hút xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái dâng cao chảy xiết đã cuốn trôi một người dân trên địa bàn.
Vào khoảng 15 giờ ngày hôm qua, anh Đặng Thừa Quan, tên khác là Đặng Tòn Lai, trú tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, đi về qua cầu Thượng Sơn.
Đây là cây cầu tạm được người dân làm để đi lại.
Thời điểm này, do mưa lớn và nước suối ngòi hút dâng cao chảy xiết nên địa phương đã chỉ đạo và trăng dây cảnh báo nguy hiểm, nhưng anh Quan vẫn cố tình đi qua.
Khi đi đến giữa cầu thì người và phương tiện đều bị nước lũ cuốn trôi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các cơ quan chức năng cùng chính quyền huy động lực lượng cứu hộ để tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên, do nước lũ lớn chảy xiết, đến chiều tối ngày 19 tháng 2, lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy được nạn nhân.